Nay rất hiếm gặp. Các chuyên gia khuyến cáo sau tiêm.
Phòng, trẻ cần được theo dõi tại điểm tiêm chủng 30 phút, tiếp tục theo dõi 28 ngày sau tiêm, đặc biệt là trong vòng 7 ngày đầu sau tiêm chủng và trong 3 ngày đầu sau tiêm. Việc tiêm vaccine cho trẻ sẽ đảm bảo công tác khám sàng lọc, đảm bảo an toàn tiêm cho trẻ.
Tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ dưới 18 tuổi đang là vấn đề được dư luận quan tâm trong thời gian gần đây.
Công văn của Bộ Y tế gửi cho Sở Y tế các tỉnh, thành phố thuộc Trung ương về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Đề nghị các địa phương xây dựng kế hoạch và triển khai tiêm mũi 1 từ tháng 10 năm 2021 nếu đã chuẩn bị đủ điều kiện.
Vào cuối tháng 10, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên.
đã tiêm thí điểm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Theo kế hoạch của Bộ Y tế, từ tháng 11 năm 2021.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em sẽ được tổ chức trên địa bàn toàn quốc.
Tuy nhiên, vấn đề tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em vẫn còn nhiều ý kiến trái chiều trong dư luận và các nhà chuyên môn.
Lo lắng về ảnh hưởng sau này của vaccine đối với trẻ.
Chị Lê Lan Minh, Nam Từ Liêm, Hà Nội cho rằng.
Các loại vaccine khác trước kia có thời gian thử nghiệm ngắn nhất cũng cả chục năm.
Còn vaccine covid mười chín thì thời gian thử nghiệm quá ngắn.
Đã đưa vào sử dụng.
Thực tế đã xảy ra những phản ứng sau tiêm.
Đặc biệt là chưa có bất kỳ đánh giá nào về hậu quả sau này đối với sức khỏe con người.
Trẻ lại đang trong giai đoạn phát triển nên tôi rất lo lắng.
Hy vọng có thêm thời gian nghiên cứu và kiểm chứng hơn nữa mới đưa vào tiêm cho trẻ.
Theo chị Lan Minh, Bộ Y tế và các cơ quan liên quan nên thống nhất qua mấy đợt dịch.
Thì tỷ lệ trẻ em ở các độ tuổi mắc là bao nhiêu?
Tỷ lệ tử vong như thế nào?
Để mọi người có cái nhìn tổng thể và khách quan hơn về ảnh hưởng của dịch bệnh đối với trẻ em.
Nếu không có số liệu cụ thể mà cứ chung chung thì rất khó để phụ huynh quyết định tiêm hay không tiêm cho con mình.
Các bác sĩ cũng đã khuyến cáo nếu tiêm phủ hết ở người lớn thì khả năng lây nhiễm cũng không cao.
Mặt khác, tiêm chỉ để giảm nguy cơ mắc chứ cũng không tránh được hoàn toàn.
Nếu có số liệu cụ thể, chúng tôi sẽ bớt hoang mang hơn trong quyết định tiêm hay không tiêm vaccine COVID-19 cho con em mình.
Còn chị Nguyễn Khôi Nguyên, Nghĩa Tân, Cầu Giấy, Hà Nội thì cho rằng.
Chị khá bất ngờ khi thấy nhiều phụ huynh không có chuyên môn nhưng cứ vô tư đăng ký tiêm cho con.
Nhìn ngoài thì đơn giản chỉ là tiêm vaccine phòng chống dịch bệnh như nhiều loại tiêm phòng khác.
Nhưng lâu nay theo dõi ý kiến chuyên gia trên các phương tiện, tôi thấy không phải vậy.
Khi chưa chắc chắn về ảnh hưởng của vaccine thì cần có đánh giá thận trọng.
Biết đâu ảnh hưởng sau này theo con cả đời thì bố mẹ thật sự ân hận.
Là mẹ của một học sinh lớp 10 ở Hà Nội.
Chị Phùng Thanh Bình, Thanh Xuân Trung, Thanh Xuân, Hà Nội cho rằng.
Qua theo dõi thì trẻ con nếu mắc, nguy cơ chuyển biến nặng rất ít.
Các bác sĩ cũng đã khẳng định điều đó.
Vấn đề ở đây là lo ngại trẻ con nếu mắc thì lây cho người lớn.
Người có nguy cơ cao mà chưa tiêm thôi.
Vậy thì người lớn đã được bao phủ vaccine thì việc tiêm cho trẻ không phải đặt nặng nữa.
Theo tôi nên làm cách này trong thời gian hiện tại là cách để bảo vệ tốt nhất cho trẻ.
Khi trẻ trở lại đi học, nhà trường và gia đình luôn quan tâm đến các biện pháp khuyến cáo.
K của Bộ Y tế, thì dịch COVID-19 cũng chỉ là bệnh cúm thông thường.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh lại mong muốn con em mình được tiêm sớm.
Có như vậy mới đạt được mục tiêu miễn dịch cộng đồng.
Mới mong muốn có được cuộc sống bình thường.
Chị Nguyễn Mai Liễu, Cầu Giấy, Hà Nội cho rằng.
Các loại vaccine khi đưa ra sử dụng đều có cả một quy trình nghiên cứu.
Phản biện, thử nghiệm nghiêm ngặt và đã được Tổ chức Y tế Thế giới WHO công nhận cho lưu hành.
Bài học ở nhiều nước khi chưa tiêm, dịch bùng phát không kiểm soát, chúng ta cũng đã thấy rõ.
Như vậy khó có thể đạt được một cuộc sống bình thường.
Và không biết đến bao giờ trẻ mới được đến trường, được vui chơi như trước khi có dịch.
Có hai con nhỏ và là bác sĩ y khoa, anh Nguyễn Tiến Phúc cũng cho rằng.
Nhiều người đang hiểu nhầm về bản chất của vaccine và cho rằng đó là thuốc gì đó ghê gớm hay nguy hiểm.
Nếu trẻ không được tiêm, dịch lưu hành trong cộng đồng, trẻ em trong quá trình sinh hoạt sẽ lây ngược lại người lớn.
Mặc dù cộng đồng người lớn có miễn dịch.
Do tiêm vaccine hay do đã nhiễm trước đó. Mỗi lần lây truyền là một lần có thể có nguy cơ gây ra đột biến.
Khi virus lây truyền cho trẻ em, nó vẫn có thể đột biến sang một chủng mới nguy hiểm hơn.
Và có thể kháng lại các vaccine hiện hành, bác sĩ Phúc nói.
Tại cuộc họp với các đơn vị liên quan về công tác tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em ngày 26 tháng 10.
Người đứng đầu Bộ Y tế cho biết, từ tháng 11 năm 2021.
Chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em sẽ được tổ chức trên địa bàn toàn quốc.
Chiến dịch lần này được triển khai tương tự như tiêm vaccine phòng COVID-19 trong thời gian qua.
Với các điểm tiêm tại trạm y tế xã phường, trường học, trung tâm y tế quận huyện.
Bộ trưởng Y tế cũng khẳng định về khám sàng lọc và những hướng dẫn chuyên môn cơ bản sẽ thực hiện như tiêm cho người lớn.
Chỉ thêm một biểu mẫu duy nhất là cha mẹ, người giám hộ ký phiếu đồng ý tiêm chủng cho trẻ.
Đồng quan điểm này của Bộ Y tế, chị Lê Hằng, Thanh Xuân, Hà Nội cũng cho rằng.
Hiện nay chưa có đánh giá về ảnh hưởng sau này của vaccine đối với trẻ, nên việc quyết định.
Tiêm hay không hoàn toàn phải trên cơ sở gia đình tự nguyện.
Chúng tôi ai cũng mong muốn dịch bệnh được đẩy lùi, ủng hộ chiến dịch tiêm chủng.
Nhưng đối với một loại vaccine còn quá mới, thời gian thử nghiệm quá ngắn.
Lại chưa có xác thực về ảnh hưởng thì việc tiêm cũng cần cân nhắc.
Chính vì thế nên, để gia đình tự quyết định việc tiêm cho con em mình.
Tiến sĩ Bùi Lê Minh cũng cho rằng, về phương diện khoa học.
Không thể loại bỏ hoàn toàn những giả thuyết về nguy cơ lâu dài của vaccine nếu không có bằng chứng trực tiếp.
Nhưng dựa vào những bằng chứng củng cố cho vấn đề vaccine không gây ra hậu quả lâu dài cho trẻ em.
Thì có thể nhận định là khả năng này dù có cũng là rất nhỏ.
Tiến sĩ Bùi Lê Minh cho rằng khi trẻ trở lại trường, các thầy cô có vai trò quan trọng.
Trong việc truyền đạt chính xác thông tin và thể hiện thái độ đúng mực đối với dịch bệnh cho học sinh.
Như việc tránh kỳ thị các trường hợp F, F1 hay những học sinh mà gia đình quyết định không tiêm vaccine.
Khi chương trình vaccine mở rộng cho lứa tuổi học sinh.
Còn theo tiến sĩ bác sĩ Phạm Đức Phúc, trước khi tiêm chủng.
Ngành y tế phải đặc biệt chú trọng đến công tác truyền thông.
Truyền thông phải tới, nghĩa là phải cung cấp đầy đủ thông tin khách quan.
Phải chuẩn bị sẵn sàng các điểm tiêm.
Ví dụ như trước đây tiêm chủng mở rộng, tiêm phòng đa phần tại các bệnh viện lớn.
Các cơ sở y tế đã được tập huấn thì có kỹ năng tiêm tốt hơn.
Còn việc tiêm cho trẻ cần được sự tự nguyện từ phía gia đình chứ không phải bắt buộc.
Khi làm công tác truyền thông tốt, nghĩa là gia đình, cha mẹ họ có quyền quyết định.
Con mình tiêm hay không tiêm, tiến sĩ bác sĩ Phạm Đức Phúc nói. Thưa quý vị, ngoài vaccine chúng ta còn nhiều biện pháp khác. Nếu như chúng ta tuân thủ tốt các biện pháp khi đến lớp như là bố trí giãn cách, kiểm soát thân nhiệt, vệ sinh cá nhân, đeo khẩu trang, các trường và ngành giáo dục phải có kế hoạch chuẩn bị chu đáo, hoặc có thể học 50% luân phiên chứ không phải là đến trường hết, tiếp tục học online.
cảm ơn các bạn đã theo dõi